Sau khi Thủ tướng Chính phủ quyết định đồng ý cho phép xuất khẩu 400.000 tấn gạo trong tháng 4 năm nay.
Các doanh nghiệp xuất khẩu gạo tại đồng bằng sông Cửu Long đã rất vui mừng trước thông tin này.
Bởi hơn 2 tuần nay họ đã phải tạm ngưng xuất khẩu để đánh giá lại tình hình lúa gạo trong nước.
Theo các doanh nghiệp, quyết định cho xuất khẩu gạo trở lại phù hợp với nguyện vọng của các đơn vị hoạt động trong ngành hàng lúa gạo Việt Nam.
nhất là tại đồng bằng sông Cửu Long. Đây là quyết định rất kịp thời và vui mừng cho doanh nghiệp. Về lượng gạo được phép xuất khẩu trong tháng 4 là 400.000 tấn và dự kiến thêm 400.000 tấn trong tháng 5 tới. Cái lo lắng của chính phủ là hợp lý thôi, bởi vì mặc dù có thể là lượng gạo dư thừa, nhưng nếu chúng ta không chuẩn bị tốt thì vẫn có những nơi này nơi kia có thể là không mua được gạo ăn, là do cái tâm lý của người tiêu dùng. Thế nên chính vì cái vấn đề mà chuẩn bị kỹ càng của chính phủ đưa ra những cái giải pháp.
về lượng gạo được phép xuất khẩu trong tháng bốn là bốn trăm linh tấn và dự kiến thêm bốn trăm linh tấn trong tháng năm tới
Tại văn bản công bố hạn ngạch xuất khẩu đối với mặt hàng gạo.
Nguyên tắc quản lý hạn ngạch được quy định là thương nhân đăng ký tờ khai hải quan trước sẽ được trừ vào hạn ngạch xuất khẩu trước.
Và số lượng sẽ được trừ lùi vào số lượng được phép xuất khẩu trong tháng 4 là 400.000 tấn.
Bộ Công Thương cũng chỉ cho phép xuất khẩu gạo qua cửa khẩu quốc tế, gồm đường bộ, đường sắt, đường biển, đường thủy và đường hàng không.